Dịch tả lợn châu Phi vẫn tiếp tục gây hại tại nhiều địa phương của tỉnh Quảng Nam.
Toàn tỉnh đã có 28 xã, phường, thị trấn tái bùng phát dịch và khiến cho chính quyền cơ sở gặp rất nhiều khó khăn.
Trong việc khống chế và dập tắt mầm bệnh.
Chỉ tính riêng trong 2 ngày là ngày 11 và ngày 12 tháng 9, trên địa bàn 9 huyện, thị xã, thành phố gồm Thăng Bình.
Núi Thành, Quế Sơn, Tiên Phước, Nam Giang, Đại Lộc, Phước Sơn, Điện Bàn, Tam Kỳ lại phát sinh thêm 325 con lợn.
Của 93 hộ chăn nuôi bị mắc bệnh phải tiêu hủy khẩn cấp, tổng trọng lượng là hơn 20 tấn lợn hơi.
Trước tình hình trên, tỉnh Quảng Nam đã cấp kinh phí cho các huyện để kịp thời hỗ trợ cho người chăn nuôi có lợn mắc bệnh.
Và thực hiện công tác phòng chống dịch.